Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm cho biết vừa kịp thời cứu sống một trường hợp bị ngộ độc.
Rama Hydroxy Butyrat hay còn gọi là ma túy nước biển.
Trước đó, người này cùng với hai người khác đã sử dụng ma túy nước biển.
Một người đã tử vong trên đường về nhà chưa rõ nguyên nhân.
Người còn lại sau khi điều trị một ngày tại bệnh viện địa phương.
Thì tình trạng đã ổn định và được xuất viện.
Nam bệnh nhân 38 tuổi ngụ thành phố Hồ Chí Minh được đưa đến cấp cứu trong tình trạng lơ mơ vật vã.
Theo người nhà của bệnh nhân, bệnh nhân và hai người bạn cùng uống rượu có pha ma túy nước biển.
Sau đó thì bệnh nhân lơ mơ vật vã kích thích nên được người nhà đưa vào bệnh viện địa phương.
Với chẩn đoán theo dõi loạn thần do rượu, vết thương đầu trước khi chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong số hai người bạn cùng uống chung với bệnh nhân thì có một người sau khi chạy xe máy về.
Trên đường đi dừng lại nằm gục trên xe và tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Người còn lại sau khi điều trị tại bệnh viện địa phương thì tình trạng ổn định và được xuất viện.
Theo các bác sĩ, ma túy nước biển là một dạng ma túy lỏng.
Không màu, không mùi, vị mặn.
Nhiều người khi sử dụng cho rằng chất này an toàn và chỉ tạo cảm giác hưng phấn.
Nhưng đây là quan niệm sai lầm. Tại vì thứ nhất là khi mình uống xong mà có cái tác dụng kích thích, hưng phấn thì khi đó mình lại dễ có những cái gây ra những cái tai nạn sinh hoạt. Ví dụ như mình có thể là bị bỏng do là khi tiếp xúc với lửa hoặc cái chất nóng mình.
Có ý thức được, hoặc là mình sẽ bị tai nạn giao thông ở cái liều mà giống như là chỉ là gây kích thích hưng phấn thôi. Còn ở những liều cao hơn thì rõ ràng là nó gây mê, gây ngủ sâu và đã có những trường hợp là.
Người ta ghi nhận là bệnh nhân bị bỏ quên vì cứ tưởng là dùng thuốc xong rồi chỉ là ngủ thôi.
Nhưng thực sự ra lúc đó là bệnh nhân mê rất sâu và bị ngưng hô hấp và bệnh nhân có thể chết.
Trong những trường hợp đó. Đó là lý do mà có thể giải thích cho cái một trong ba người bạn của bệnh nhân.
Mà khi mà đi trên đường về và gục ở trên xe rồi sau đó phát hiện là tử vong.
Với nguy cơ cao có thể bị lạm dụng và gây hại cho người dùng.
Ma túy nước biển hay vitamin G được lực lượng phòng chống ma túy của Mỹ xếp vào danh mục 1.
Của nhóm thuốc cần kiểm soát chặt chẽ.